Trong khi đó, với nỗ lực tìm giải pháp cho cuộc khủng hoảng Ukraine, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sanchez.
Và người đồng cấp Đan Mạch Mette Frederiksen đã đến thủ đô Kiev để hội đàm với Tổng thống Ukraine Zelensky.
Văn phòng Thủ tướng Tây Ban Nha cho biết ông Pedro Sánchez vừa đến Kiev và dự kiến sẽ gặp Tổng thống nước chủ nhà Zelensky.
Trong khi đó, người đồng cấp Đan Mạch đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Ukraine vào sáng 21 tháng 4.
Tại cuộc gặp, các bên đã thảo luận về cuộc xung đột Nga-Ukraine hiện nay và công tác hỗ trợ nhân đạo cho người dân Ukraine.
Bên cạnh đó, cả Tây Ban Nha và Đan Mạch cam kết sẽ gửi thêm vũ khí cho Ukraine khi Nga đẩy mạnh tấn công ở khu vực phía đông Donbass.
Mục đích của các chuyến thăm mang tính biểu tượng này được cho là thể hiện sự ủng hộ đối với chính quyền của ông Zelensky.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gặp Thủ tướng Ukraine tại thủ đô Washington.
Trong đó, ông Biden khẳng định sự ủng hộ của Mỹ với Ukraine và thông báo gói hỗ trợ.
An ninh bổ sung trị giá 800 triệu đô la Mỹ và khoản hỗ trợ kinh tế 500 triệu đô la Mỹ cho Ukraine mà chính quyền Mỹ mới thông báo trước đó.